Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng từ gần sáng ngày 30 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bắc Bộ.
Từ chiều ngày 30 tháng 11, ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với trường phân kỳ trên cao.
Nên trong từ 5 đến 7 ngày tới, ở Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa.
Ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Từ đêm mùng 1 tháng 12, nền nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ giảm mạnh.
Phổ biến 11 mười bốn độ C, vùng núi từ 7 đến mười độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C, trời rét.
Vùng núi cao khả năng xuất hiện sương muối.
Từ gần sáng ngày 30 tháng 11, trong đất liền gió đông bắc mạnh dần lên cấp 3.
Vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và khu vực giữa Biển Đông.
Gió đông bắc tiếp tục mạnh cấp 6 có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực Hà Nội trong 5 đến 7 ngày tới duy trì trạng thái thời tiết đêm không mưa.
Ngày nắng, sáng sớm có sương mù.
Từ đêm ngày 30 tháng 11, nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến vào khoảng 13 mười năm độ C.
Từ đêm ngày 1 tháng 12, nền nhiệt độ thấp nhất tiếp tục giảm thêm và phổ biến từ 11 đến 13 độ C, trời rét.
Trong khi đó, ngày và đêm 28 tháng 11, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và Tây Nguyên.
Đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa đo được từ 7 giờ ngày 28 tháng 11 đến 7 giờ ngày 29 tháng 11 như.
An Hưng, Bình Định 251,4 mm, Phước Năng, Quảng Nam 316,4 mm.
Hồ Liệt Sơn, Quảng Ngãi 316,4 mm, Hồ Thủy Yên, Thừa Thiên Huế 311,2 mm.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc dãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 8 độ vĩ bắc.
Nối với vùng áp thấp lúc 7 giờ sáng ngày 29 tháng 11 ở vào khoảng 6,5 đến 7,5 độ vĩ Bắc.
một trăm linh năm năm một trăm linh sáu năm độ kinh đông kết hợp với không khí lạnh trên cao là nhiễu động gió đông
Nên từ nay đến 30 tháng 11, ở Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa dự báo Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định phổ biến từ 150 đến 300 mm, có nơi trên 350 mm.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên phổ biến 50 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của rìa Bắc, rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phân tích phía trên.
Cho nên từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11, ở khu vực Nam Bộ và Bình Thuận có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa 50 70 mm trên 24 h, có nơi trên 80 mm trong hai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng, thấp ven sông.
Đón những đợt rét đầu tiên với sự chuyển giao thời tiết từ nóng sang lạnh.
Thậm chí có những ngày nhiệt độ chênh lệch đến cả 10 độ C.
Đây là thời điểm chúng ta rất dễ gặp phải những vấn đề về đường hô hấp.
Cả những triệu chứng nhẹ và các bệnh mãn tính tái phát.
Làm sao để nhận biết các bệnh về hô hấp? Làm sao để phòng ngừa các bệnh hô hấp?
Mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Vũ Văn Thành.
Trưởng khoa phổi mãn tính, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Đối với cơ quan hô hấp, tức là phổi, miệng, họng từ ngoài vào đấy.
Là cái nơi mà thường xuyên tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Do đó là bất kể một cái thứ thay đổi gì của môi trường là đều tác động trực tiếp tới cái đường hô hấp.
Đường hô hấp gồm có đường hô hấp.
Mà trên tức là mũi họng và đường hô hấp dưới là phổi phế quản.
Thì khi mà thời tiết thay đổi thì nó kèm theo là không khí vào lạnh.
Và lạnh như thế thì một số cơ thể, một số cá nhân thì cái sự bảo vệ tại chỗ.
Không khí vào nó không được sưởi ấm.
Thì khi mà chúng ta hít thở những không khí bên ngoài thì có rất nhiều các tác nhân.
Bụi cũng có, các nhân vi sinh, ví dụ như vi khuẩn, virus rồi kể cả nấm cũng có.
Nhưng mà sở dĩ tại sao?
Chúng ta là không bị, là chúng ta có hệ thống hàng rào bảo vệ.
Thì khi thời tiết thay đổi thì nó đánh đúng cái hệ thống hàng rào bảo vệ đấy.
Một số cơ thể mà cái hàng rào bảo vệ nó kém.
Ví dụ mắc một số cái bệnh mãn tính chẳng hạn, hoặc là trẻ nhỏ hoặc là người lớn tuổi.
Thì rất dễ mắc các bệnh hô hấp.
Cái triệu chứng chung của mắc bệnh các đường hô hấp, triệu chứng ho.
Triệu chứng đau rát họng, rồi hắt hơi, rồi nếu mà nhiễm trùng thì kèm theo có sốt.
Và một số cái triệu chứng mà bệnh phổi nó nặng hơn là bệnh nhân còn có cả khó thở nữa cơ.
Ví dụ viêm phổi chẳng hạn, hoặc một số các bệnh về nhiễm trùng phổi đấy.
Và đặc biệt bây giờ là Covid rất là nguy hiểm.
Thế thì khi mà các triệu chứng mà phát triển như thế thì nó gây một loạt những vấn đề.
Mà khiến cho cơ thể chúng ta nó rất là khó chịu.
Từ nhẹ đến nặng đều có thể là tác động tới cái sinh hoạt hàng ngày.
Tất cả các ảnh hưởng đến sức khỏe chung của chúng ta.
Nếu như mà một người.
Trùng đường hô hấp và bị cái bệnh đường hô hấp nói chung thì cái biểu hiện thông thường nhất là gì?
Chỉ là nghẹt mũi, ho, hắt hơi, đau rát họng.
Hoàn toàn người người bệnh đó chưa có biểu hiện triệu chứng về tác động đến cả toàn thân.
Có khi vẫn đi làm bình thường.
Nhưng mà khi mà cái triệu chứng nó có dấu hiệu chuyển nặng của các bệnh hô hấp ấy.
Thứ nhất là mệt.
Trẻ em mà nó đang chơi nó mệt lả đi.
Nó kèm theo những cái triệu chứng hô hấp là những cái dấu hiệu mà bệnh nặng của trẻ.
Người lớn ấy.
Thì biểu hiện bằng ngoài cái mệt ra là khó thở.
Thở ậm ạch, thở khò khè, nhịp thở nhanh lên.
Thì đấy là những cái biểu hiện là nó ăn.
Tức là bệnh ở cái đường hô hấp dưới rồi, xuống tận phổi rồi.
Và đấy là những yếu tố mà chuyển nặng là người bệnh phải đi khám ngay.
Triệu chứng khó thở.
Là những người mắc các bệnh nền mãn tính.
Đặc biệt là các bệnh hô hấp.
Ví dụ như người bị hen phế quản chẳng hạn.
Thì nếu như cái thay đổi thời tiết là rất dễ bị lên cơn hen cấp trở nặng.
Thứ hai, những người bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì rất dễ bị lên các đợt cấp tính của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Biểu hiện bằng triệu chứng nó nặng lên.
Và người già thì rất dễ bị viêm phổi.
Trẻ em rất dễ bị nhiễm trùng đường hô hấp.
Thì đấy là những cái đối tượng mà rất dễ bị cảm nhiễm.
Bị bệnh trong những cái điều kiện môi trường nó thay đổi như thế này.
Và đặc biệt ở miền Bắc thì bốn mùa nó thay đổi đột ngột lắm.
Mỗi chúng ta, kể cả những người mà khỏe mạnh.
Không có những bệnh lý nền.
Thì cũng nên có những cái ý thức để chúng ta phòng bệnh.
Cái thứ nhất là chúng ta phải giữ ấm.
Khi biết cái thời điểm mà có thể chuyển lạnh ấy.
Thì tối, ban chiều, trưa.
Tối thì chúng ta phải hết sức lưu ý.
Phải đóng kín cửa, tránh gió lùa.
Vì lúc đó nó ngủ say đột ngột vào chúng ta không biết được đâu.
Thứ hai nữa là khi đi ra ngoài.
Đặc biệt là trẻ nhỏ rồi tất cả người già.
Thì nói chung là thời điểm này thì cũng hạn chế ra ngoài.
Ngoài cái dịch bệnh.
Chúng ta bảo vệ ra thì không cần thiết.
thì chúng ta không ra ngoài
Mà nếu bắt buộc chúng ta đi ra ngoài.
Phải giữ ấm, quàng khăn áo ấm.
Rồi là đeo khẩu trang.
Thì cái đó thì giúp cho chúng ta tránh được những cái nhiễm lạnh đột ngột.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề về rèn luyện sức khỏe.
Chế độ ăn uống dinh dưỡng hợp lý.
Nâng cái sức đề kháng lên.
Đấy là một cái vấn đề nữa.
Cái thứ ba nữa là chúng ta không quên là chúng ta phải thường xuyên cái vệ sinh mũi họng.
Thế vì khi mà.
Cái bệnh nhiễm trùng hô hấp hay gặp nhất trong các bệnh hô hấp thì phải có tác nhân.
Mà khi tác nhân tức là khi mà cơ thể chuyển lạnh.
Đề kháng kém thì cái vi khuẩn, virus.
Rồi là vi sinh vật nó xâm nhập vào, nó phải khư trú ở đấy.
Thì điều kiện thuận lợi vào một quãng thời gian.
Có thể một vài ngày ủ bệnh thì mới phát triển lên.
Nhưng nếu chúng ta vệ sinh tốt.
Không có cơ hội để các tác nhân vi sinh đó gây bệnh.
Thì khi đó thì chúng ta lại giữ gìn được.
Để không bị các mắc các bệnh hay gặp đó.
Các bệnh nhiễm trùng hệ hô hấp.
Theo y học cổ truyền.
Nguyên nhân gây cảm lạnh là do cơ thể suy yếu.
Khiến phong hàn thừa cơ xâm nhập vào phế gây bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Quang.
Nguyên chủ nhiệm khoa nghiên cứu thực nghiệm Viện Y học cổ truyền Quân đội cho biết.
Cảm lạnh rất hay gặp khi thời tiết chuyển mùa và đa số có thể tự khỏi.
Tuy nhiên, chúng khiến người bệnh khó chịu và ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống.
Bệnh có biểu hiện sợ gió, sợ lạnh, sốt, đau đầu, ngạt mũi, chảy nước mũi trong, hắt hơi.
Có thể ho, đau rát họng, rêu lưỡi trắng mỏng.
Sau đây là một số món ăn thuốc bổ thận ôn dương, dưỡng tâm khí rất tốt cho người bị cảm lạnh.
Sinh khương di đường ngẩm, gừng tươi 10 g, đường đỏ 30 g, gừng rửa sạch, đập dập.
Cho vào ấm cùng đường, đổ nước sôi hãm trong 10 phút, uống nóng.
Dùng cho người tỳ vị hư nhược, bị mưa lạnh gây nôn ói, trẻ nhỏ nôn ói, tiêu chảy.
Ngũ thẩm thang, gừng tươi 20 g, kinh giới 20 30 g, tử tô diệp 20 30 g, trà 30 g, sắc lấy nước, thêm đường đỏ khuấy đều, uống.
Dùng tốt cho người bị ngoại cảm phong hàn, cảm cúm.
Nước hãm gừng tươi tía tô. Lá tía tô 30 g, gừng tươi 15 g, sắc hãm 15 phút, gạn lấy nước, thêm đường, uống.
Dùng cho người bị nội cảm phong hàn, nôn ói, đau bụng.
Thông tiêu ẩm, hành hoa 20 g, gừng tươi 10 g, bột tiêu 3 g, giã nát, cho nước sôi hạng uống.
Dùng cho người bị đau bụng do lạnh, buồn nôn, nôn ra nước trong.
Thịt dê hầm can khương. Thịt dê 100 đến 200 g, can khương 10 g, thịt dê thái lát, can khương tán mịn, trộn đều, thêm củ sả, gia vị mắm muối và nước vừa đủ, hầm nhừ.
Ăn trong ngày 1 đến 2 lần, liên tục trong một.
Tuần. Này còn tốt cho người bị bệnh u xơ tuyến tiền liệt, đi tiểu khó, di niệu có các biểu hiện thận dương hư, sợ lạnh, tay chân lạnh.
Thịt chó hầm đẳng sâm liên nhục.
Thịt chó 300 g, đẳng sâm 30 g, liên nhục 30 g.
Thịt chó làm sạch, thái lát, thêm dược liệu, gia vị trộn đều để 15 phút, thêm nước, hầm nhỏ lửa cho chín nhừ.
Dùng tốt cho người ốm lâu ngày, sức khỏe suy kiệt, tinh thần hư lao, khí huyết không thông.
Đương quy sinh khương dương nhục.
Thịt dê 300 g, đương quy 30 g, gừng tươi 15 g, thêm nước hầm nhừ, vớt bỏ bã đương quy, thêm gia vị, chia ăn 2 đến 3 lần trong ngày.
Dùng cho người cao tuổi thể trạng suy nhược, phụ nữ sau sinh, đẻ huyết hư thiếu máu, người bệnh suy nhược sau bệnh lâu ngày.
Sản phụ sau đẻ quặn bụng do lạnh, người âm hư, thấp nhiệt, ngoại cảm nhiệt không dùng.
Cháo hành giải cảm.
Hành sống 1 đến 3 củ, gừng tươi 3 lát, hai thứ giã nát cho vào bát to, đổ cháo trắng đang sôi vào, quấy đều, thêm đường muối tùy ý.
Ăn nóng, dùng tốt cho bệnh nhân ngoại cảm phong hàn, đau bụng nôn ói.
Cháo gừng, gừng tươi 30 g, gạo tẻ 60 80 g, gạo vo sạch nấu cháo, gừng thái lát cho vào khi cháo chín, thêm đường trắng, khuấy đều ăn nóng.
Dùng thích hợp cho trẻ em viêm khí phế quản do cảm lạnh, nôn ói đau bụng.
Cháo thịt dê sâm kỳ linh táo.
Thịt dê 100 g, hoàng kỳ 30 g, nhân sâm 6 g, phục linh 15 g, đại táo 5 quả, gạo tẻ 100 g.
Dược liệu sắc lấy nước, thịt dê rửa sạch thái lát, cho gạo vào nước thuốc, cho tiếp thịt dê vào, khi cháo chín nhừ thêm gia vị.
Dùng tốt cho người gầy sút, dễ cảm cúm, cơ thể suy nhược.
Cháo thịt chó đậu hạt.
Thịt chó 300 g, gạo tẻ 60 g, đậu hạt 50 g, dùng tốt cho người tỳ vị hư hàn, chướng bụng, đau bụng.
Cháo thịt chó.
Thịt chó 300 g, gạo tẻ 80 g, hai thứ nấu thành dạng canh, cháo, nấu như món ăn thông thường, tốt cho người bị cổ trướng, phù nề, sợ lạnh, rét run.
Lẩu cá chấm.
Thịt cá chấm, rau mùi, thì là, hành, cải xoong, rau thơm, gừng, ớt, tiêu, gia vị vừa đủ, nấu lẩu ăn.
Món ăn ngon bổ, giải phong hàn, ôn trung kiện tỳ, chữa cảm lạnh, đau nhức đầu, bụng đầy chậm tiêu, nhức mỏi hiệu quả.
Thịt bò, xương bò, rau húng quế, mùi tàu, giá đậu, hành, tỏi, ớt, thảo quả, gừng nướng, gia vị vừa đủ nấu phở ăn.
Món ăn bổ tí ích vị thông quế, trừ hàn tà, sát khuẩn, chữa cảm lạnh, cúm, gây đau đầu nghẹt mũi, viêm họng khàn tiếng rất tốt.
Để phòng cảm lạnh nên ăn các món có hành, gừng, các thực phẩm bổ thận ôn dương, liễu dương, ba ba, rùa, vừng, mộc nhĩ, câu kỷ tử hay thịt dê, canh thịt dê, xáo thịt chó, cẩu nhục thang.
Hạn chế thức ăn có tính hàn như nước dừa, nước cam, cà, sắn dây, atiso, ốc, hến, các loại rau củ quả có vị chua, đắng, lạnh, tính.
Không dùng quá mức thực phẩm ôn nhiệt, tránh khuấy động tinh khí nội tạng.